Các chỉ số quan trắc mới nhất đều cho thấy ô nhiễm không khí ở Hà Nội vẫn ở mức khá cao.
Chuyên gia y tế cảnh báo người già và trẻ nhỏ cần hạn chế ra đường vào những ngày này để tránh ảnh hưởng đến sức khỏe.
Chỉ số chất lượng không khí tại nhiều điểm trong Hà Nội đã ở mức kém.
Chỉ số bụi mịn PM 2.5 tại Hà Nội có nơi đo được cao gấp nhiều lần so với quy chuẩn quốc gia và Tổ chức Y tế Thế giới WHO.
Tình trạng chất lượng không khí ở mức kém này tại Hà Nội dự báo sẽ duy trì đến cuối tuần.
Bụi PM 2.5 còn được mệnh danh là sát thủ âm thầm bởi có thể thúc đẩy bệnh xơ gan và làm tăng nguy cơ mắc bệnh chuyển hóa, rối loạn chức năng gan.
Tiếp xúc với các hạt mịn có thể gây ra các ảnh hưởng sức khỏe ngắn hạn như mắt, mũi, họng và phổi, ho, hắt hơi, sổ mũi và khó thở.
Các bác sĩ khuyến cáo để bảo vệ bản thân trước nguy hại của bụi siêu mịn, người lớn trẻ em nên đeo khẩu trang khi ra đường.
Hạn chế lưu thông vào những lúc đường đông, tránh khu vực thường bị ô nhiễm như khu công nghiệp, đường cao tốc.
Có thể dùng khẩu trang chống bụi có chỉ số KF 80, 94 hoặc 99. Chỉ số càng cao, khẩu trang càng lọc được nhiều bụi siêu mịn.